Mặc dù đã có nhiều trường hợp tử vong do đuối nước khi tắm sông, thế nhưng hiện nay trên các đoạn sông Đà thuộc địa bàn huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Người lớn và trẻ em vẫn vô tư tắm sông tại những bãi tắm tự phát.
Thực trạng này còn diễn ra tại nhiều địa phương khác và đến nay vẫn chưa có phương án nào để có thể giải được bài toán đuối nước khi tắm sông.
Dọc theo tuyến sông Đà từ xã Tư Vũ đến xã Xuân Lộc, huyện Thanh Thủy có nhiều bãi tắm tự phát.
Cứ mỗi buổi chiều có hàng trăm người ra đây tắm ở nhiều lứa tuổi khác nhau, trong đó có chủ yếu là trẻ em.
Mặc dù hiện nay thời điểm không có mưa lũ, nhưng nước sông Đà vẫn lớn, chảy xiết, có nhiều đoạn trũng, tạo dòng xoáy sâu rất nguy hiểm.
Tuy nhiên nhiều trẻ em vẫn vô tư vui đùa mà không lường trước được những nguy hiểm đang rình rập.
Thường cháu ra bơi từ 4 rưỡi đến 6 giờ về ạ. Cháu ra đây để tập.
Cho biết bơi.
Cháu chưa biết bơi nhưng mà cháu thấy tắm ở đây là bình thường, không nguy hiểm lắm ạ.
Cách đây khoảng 3 tháng là đây đã bị 3 vụ chết đuối.
Tức là bể bơi đây thì khu vực đây không có, chỉ có bãi sông thôi.
Thế cho nên là tất cả bà con cho các trẻ ra đây tắm cho nó thoáng mát.
Với việc tắm sông tự phát như hiện nay, nguy cơ đuối nước luôn thường trực có thể xảy ra.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Thọ cần đẩy mạnh tuyên truyền, kiểm tra về phòng chống đuối nước trên địa bàn trong mùa mưa lũ.
Để người dân nhận thức rõ về việc phòng chống tai nạn đuối nước là trách nhiệm của toàn xã hội.
Đặc biệt là phải thường xuyên nhắc nhở trẻ nhỏ không được tự ý tắm ở sông, suối, ao hồ, hồ nước, tránh nguy cơ đuối nước thương tâm có thể xảy ra.